Lũy kế 4 tháng đầu năm 2020, giá trị xuất khẩu lâm sản ước đạt 3,5 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 4% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó gỗ và sản phẩm gỗ đạt hơn 3,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 3,8.
Lâm sản ngoài gỗ đạt hơn 207 triệu đô la Mỹ, tăng hơn.
Tình hình xuất khẩu gỗ tháng 4 ước đạt 684 triệu đô la, giảm gần 25% so với cùng kỳ năm 2023.
Trong đó xuất khẩu gỗ và sản phẩm gỗ ước đạt 647 triệu đô la, giảm gần 25%.
Lâm sản ngoài gỗ đạt khoảng 37 triệu đô la, giảm gần 22.
Các thị trường xuất khẩu gỗ và lâm sản chính gồm Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc, EU và Hàn Quốc chiếm hơn 84% tổng giá trị xuất khẩu gỗ và lâm sản.
Về nhập khẩu, giá trị nhập khẩu gỗ và lâm sản tháng 4 năm 2020 ước đạt 235 triệu đô la, tăng hơn 20% so với cùng kỳ năm 2019.
Lũy kế 4 tháng đầu năm 2020 ước đạt gần.
766 triệu đô la, giảm 1,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các thị trường nhập khẩu gỗ và lâm sản chính là Trung Quốc, Hoa Kỳ, Cameroon, Thái Lan, Chile chiếm gần 59% tổng giá trị gỗ và lâm sản nhập khẩu.